Khi Covid đang hồi sinh ở Trung Quốc, nhà lãnh đạo của đất nước đã ra dấu hiệu rằng.
Trọng tâm của ông lần này là khắc phục thiệt hại tài sản thế chấp cho nền kinh tế khổng lồ của nó.
Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết sẽ giảm thiểu tác động kinh tế của đợt tăng đột biến COVID này.
Tuyên bố của ông Tập có thể được coi là sự thừa nhận ngầm về tác động của chiến lược Zero Covid của Trung Quốc.
Và các biện pháp đóng cửa nghiêm ngặt của nước này đối với nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Trung Quốc đang đối mặt với đợt tăng COVID-19 lớn nhất kể từ đợt bùng phát đầu tiên ở Vũ Hán vào đầu năm 2020.
Và trọng tâm của nước này phần lớn vẫn là ngăn chặn đại dịch mà các nước khác đã quyết định chung sống.
Các nhà chức trách đã áp dụng nhiều biện pháp nghiêm ngặt để kiểm soát sự lây lan của virus.
Kể từ khi các trường hợp gia tăng trên khắp đất nước vào đầu tháng này.
Hàng chục triệu người đã bị phong tỏa dưới nhiều hình thức khác nhau.
Các doanh nghiệp bị đóng cửa và việc đi lại bị hạn chế ở một số trung tâm công nghiệp và công nghệ lớn.
Nhưng những hạn chế nghiêm ngặt đó đều phải trả giá.
Các nhà kinh tế đã dự đoán một tác động lớn đối với nền kinh tế Trung Quốc bởi các cuộc đóng cửa trên diện rộng.
Các nhà phân tích của Goldman Sachs ước tính ngày 17 tháng 3 rằng.
Việc khóa 30% Trung Quốc trong 4 tuần có thể làm giảm GDP khoảng 1 điểm phần trăm.
Trong khi đó, các nhà phân tích của Nomura tin rằng chiến lược Zero Covid.
Sẽ khiến Bắc Kinh khá khó đạt được mục tiêu tăng trưởng 5,5.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Lo ngại về cuộc khủng hoảng COVID hồi đầu tuần đã kích hoạt đợt bán tháo tồi tệ nhất.
Đối với chứng khoán Trung Quốc trong hơn một thập kỷ.
Khiến chính phủ phải vào cuộc để trấn an các nhà đầu tư và ngăn chặn đà trượt giá.
Ngay cả trước tuyên bố của ông Tập ngày 17 tháng 3 đã có những dấu hiệu cho thấy.
Chính phủ Trung Quốc không còn cảm thấy chứa đựng đại dịch có thể đến với cái giá phải trả là sự ổn định kinh tế.
Như vậy, ngay lúc này, nói không quá thì Chủ tịch Tập Cận Bình đã sẵn sàng thừa nhận.
tác động không nhỏ của covid mười chín
Tới Trung Quốc và nền kinh tế toàn cầu.
Bằng việc này, điều mà Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ thề rằng giảm thiểu thấp nhất tác động của COVID-19.
Đến nền kinh tế của nước này.
Vậy còn chiến dịch Zero Covid, nước này có tiếp tục nữa hay không?
Vẫn phụ thuộc vào những quyết sách của Chủ tịch Tập Cận Bình.
Xin được chuyển sang những tin tức khác liên quan đến ca mắc mới và tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Hiện nay, các biện pháp nới lỏng mới được áp dụng nhằm giúp thành phố Thâm Quyến.
Cân bằng giữa ngăn ngừa và kiểm soát đại dịch với phát triển kinh tế.
Và xã hội.
Tối 17 tháng 3, chính quyền thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc.
đã nới lỏng một phần các biện pháp phong tỏa sau khi Chủ tịch nước này Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Tới sự cần thiết phải giảm thiểu tối đa tác động của đại dịch COVID-19 đến nền kinh tế.
Thành phố trung tâm công nghệ của Trung Quốc với 17,5 triệu dân này đã bị phong tỏa hoàn toàn.
Từ ngày 13 tháng 3.
Tuy nhiên, theo thông báo mới nhất, những địa điểm được đánh giá đã đạt mục tiêu không covid mười.
Trong cộng đồng tại 4 quận và một đặc khu kinh tế.
Của thành phố đã được cho nối lại hoạt động tại các công sở, nhà máy và giao thông công cộng.
Theo dữ liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia, Trung Quốc ngày 18 tháng 3 đã ghi nhận 4.365 ca mắc mới.
Trong bối cảnh biến thể Omicron bùng phát, tạo ra đợt dịch COVID-19 tồi tệ nhất ở nước này.
Kể từ đầu năm 2020 đến nay.
Việc phong tỏa chống dịch theo cách tiếp cận không Covid đã ảnh hưởng đến các thành phố cảng.
và công nghiệp lớn của Trung Quốc, cũng như làm giảm tăng trưởng kinh tế.
Khiến Bắc Kinh hồi đầu tháng phải thông báo mục tiêu tăng trưởng.
GDP 5,5%, mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ.
Thông báo của Trung tâm Chỉ huy ứng phó COVID-19 của thành phố Thâm Quyến khẳng định.
Các biện pháp nới lỏng mới được áp dụng nhằm cân bằng giữa ngăn ngừa và kiểm soát đại dịch.
Với phát triển kinh tế và xã hội tại đây.
Cảng Diêm Điền có vị trí quan trọng trong vận tải đường biển toàn cầu.
Cũng nằm trong những quận được nới lỏng hạn chế.
Thông báo cũng cho biết thêm, dù diễn biến dịch tại Thâm Quyến vẫn nghiêm trọng.
Song nhìn chung tình hình vẫn có thể kiểm soát được và đến.
Xét nghiệm COVID-19 đại trà cho người dân.
Theo số liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc.
Thâm Quyến đã ghi nhận 105 ca mắc mới trong ngày 18 tháng 3.
Thâm Quyến là điểm xuất phát trong chuỗi cung ứng của nhiều doanh nghiệp lớn toàn cầu.
Sản xuất đa dạng mặt hàng, từ điện thoại iPhone cho đến máy giặt.
Nhiều tập đoàn công nghệ lớn nhất Trung Quốc cũng đặt cơ sở ở đây.
Do đó, việc nới lỏng và dỡ bỏ phong tỏa một phần thành phố Thâm Quyến chỉ là một sáng một chiều.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tại Trung Quốc.
Đại lục liên tục tăng cao trong những ngày qua.
Ông Ngô Tôn Hữu, trưởng nhóm dịch tễ học của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc.
Lý giải đó là do số ca nhập cảnh, sự lây lan của biến thể Omicron có khả năng chuyển nhiễm cao.
Và tỷ lệ lớn các trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đợt bùng phát hiện nay tại Trung Quốc đại lục là nghiêm trọng nhất trong 2 năm dịch COVID-19 hoành hành.
CDC nước này ghi nhận các ca bệnh mới tại 16 tỉnh, khu tự trị và thành phố trực thuộc trung ương.
Biến thể Omicron đã thay.
Thể Delta trở thành biến thể chính gây bệnh tại Trung Quốc.
Từ tháng 1 năm 2022, Trung Quốc đại lục ghi nhận số cụm lây nhiễm trong cộng đồng tăng đáng kể.
Với số ca trung bình tháng cao hơn khoảng 10 lần so với cùng kỳ năm 2021 và 2022.
Ông Ngô Tuân Hữu nêu rõ sự xuất hiện đồng thời của các ổ dịch trong cộng đồng chịu tác động.
Từ tình trạng dịch bệnh lây lan nhanh khắp thế giới, đặc biệt là ở châu Á.
Các ca bệnh nhập cảnh chủ yếu có liên quan đến từ khu hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Và các quốc gia như Hàn Quốc, Myanmar, Lào.
Quan chức CDC cho biết thêm, biến thể Omicron là một yếu tố khác khiến dịch bệnh lây lan nhanh.
Biến thể này gây ra tới 80% tổng số ca mắc mới COVID-19 tại Trung Quốc đại lục gần đây.
Trong đó phổ biến là các dòng phụ BA.2 và BA.
Ngoài ra, tỷ lệ lớn bệnh nhân không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ trong đợt bùng phát mới nhất.
Cũng khiến việc phát hiện các ca mắc trở nên khó khăn hơn.
Trưởng nhóm dịch tễ học của CDC.
Nêu rõ, Trung Quốc vẫn duy trì chính sách linh hoạt không Covid.
Đồng thời, kêu gọi chính quyền các địa phương thực hiện các biện pháp giúp phát hiện và phản ứng nhanh nhạy và chính xác hơn.
Thưa quý vị, mặc dù không Covid đã phát huy rất tốt tính hiệu quả của nó.
Trong đợt đại dịch bùng phát lần đầu tiên tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, đợt bùng phát mới nhất này bắt nguồn từ Omicron có khả năng lây truyền cao.
Và sự gia tăng đột biến ca không triệu chứng đang thách thức chiến lược đó.
Không những thế, không Covid cũng đang bóp nghẹt nền kinh tế Trung Quốc.
Khi 13 thành phố tại nước này đã bị buộc phải phong tỏa hoàn toàn.
Các thành phố còn lại chỉ được mở cửa một phần.
Khiến các ngành kinh doanh rơi vào trạng thái hạn chế hoặc đóng băng hoạt động.
Trước đây, chính quyền Trung Quốc đã từng tuyên bố sẽ điều chỉnh lại các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Để hỗ trợ doanh nghiệp, song với sự bùng phát mạnh không tưởng của Omicron.
Liệu dự định này có thể hoàn thiện và đưa vào hoạt động hay không?
Chúng ta sẽ cần phải chờ xem những động thái tiếp theo đến từ anh chính phủ Trung Quốc. Thưa quý vị, trong.
Bản tin tối nay, ngày 15 tháng 3, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những diễn biến đại dịch tại đất nước láng giềng Trung Quốc.
nơi đang hứng chịu làn sóng COVID-19 nghiêm trọng nhất kể từ sau Vũ Hán.
Và cả những diễn biến mới tại Việt Nam.
Quý vị đừng bỏ lỡ.
Mới đây, Trung Quốc đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng gấp đôi.
Lên hơn 5.000 ca chỉ sau 24 giờ.
Đây là đợt bùng phát dịch COVID-19 tồi tệ nhất kể từ khi quốc gia này kiểm soát thành công đại dịch.
Vào năm 2020, buộc ít nhất 13 thành phố tại quốc gia này phải phong tỏa hoàn toàn.
Trong khi nhiều thành phố khác bị đóng cửa một phần.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia của Trung Quốc, tỉnh Cát Lâm ở phía đông bắc nước này.
bị ảnh hưởng nặng nề nhất với hơn 3.000 ca nhiễm mới được báo cáo.
Cư dân của một thành phố ở đó, bao gồm thủ phủ Trường Xuân.
nơi có 9 triệu người đang phải tuân thủ lệnh phong tỏa.
Trong cuộc họp khẩn cấp mới đây, người đứng đầu tỉnh Cát Lâm cam kết sẽ dốc sức.
Để tách toàn bộ các trường hợp mắc COVID-19 ra khỏi cộng đồng trong một tuần.
Thâm Quyến, trung tâm công nghệ phía Nam.
Với 17,5 triệu dân đã ngừng hoạt động được 3 ngày với nhiều nhà máy đóng cửa.
Và các kệ hàng siêu thị trống rỗng.
Trong khi đó, thành phố lớn nhất Trung Quốc là Thượng Hải đang chịu một loạt hạn chế.
Hôm 15 tháng 3 là ngày thứ sáu liên tiếp Trung Quốc ghi nhận trên 1.000 trường hợp mắc mới.
Số ca nhiễm tăng cao kéo theo phong tỏa cũng đã khiến tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên.
Tăng đột biến trong những tháng đầu năm.
Tỷ lệ thất nghiệp ở các thành phố đã tăng lên 5,5% vào cuối tháng 2.
So với 5.
Trong tháng 12 năm 2021. Cục Thống kê Quốc gia NBS cho biết ngày 15 tháng 3.
Đáng chú ý, người trong độ tuổi từ 16 đến 24 đang phải vật lộn với tỷ lệ thất nghiệp tăng 15,3.
Ông Tommy Hu thuộc Oxford Economics cho biết trong một báo cáo vắn tắt.
Sự bùng phát COVID-19 gần đây và các hạn chế mới, đặc biệt là việc phong tỏa ở Thâm Quyến.
Sẽ ảnh hưởng đến tiêu dùng và gây gián đoạn nguồn cung trong thời gian tới.
Ông nói thêm, sẽ là thách thức.
Đối với Trung Quốc, để đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP trong năm là khoảng 5,5%.
Thưa quý vị, với quyết định phong tỏa hoàn toàn ít nhất 13 thành phố.
Trong đó có thành phố Thâm Quyến 17,5 triệu dân là trung tâm công nghệ và đóng cửa một phần nhiều thành phố khác.
Cùng với các hậu quả về kinh tế và thất nghiệp, đợt bùng phát dịch nghiêm trọng này.
Có thể nói là một đợt khủng hoảng và thử thách trên mọi mặt cho Trung Quốc.
Liệu chiến lược không Covid có thể một lần nữa giúp nước này vượt qua dịch bệnh như đã từng?
Tỉnh Cát Lâm, Đông Bắc Trung Quốc mới đây đã thông báo toàn bộ 24,1 triệu cư dân.
Bị cấm di chuyển khỏi tỉnh hoặc giữa các địa phương trong tỉnh.
Người ngoại tỉnh cũng không được vào địa phương.
Những người thực sự cần di chuyển phải thông báo cho cảnh sát và sẽ phải cách ly sau khi trở về.
Biện pháp cách ly toàn tỉnh Cát Lâm được áp dụng sau khi nhiều thành phố trực thuộc tỉnh.
Yêu cầu người dân hạn chế đi lại.
Hàng trăm khu dân cư ở thành phố Cát Lâm.
Đã bị phong tỏa từ tuần trước.
Trường Xuân, thành phố công nghiệp với 9 triệu dân gần đó cũng phong tỏa từ hôm 11 tháng 3.
Thị trưởng Cát Lâm và người đứng đầu Ủy ban Y tế Trường Xuân đã bị sa thải vào ngày 12 tháng 3.
Các thành phố nhỏ hơn là Tứ Bình và Đôn Hóa cũng lần lượt bị phong tỏa hôm 10 tháng 3 và 11 tháng 3.
Thành phố Hồn Xuân giáp ranh với Nga và Triều Tiên bị phong tỏa từ hôm 1 tháng 3.
Ba bệnh viện giã chiến đã được thiết lập trong thành phố để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số người nhiễm nCoV tại Trung Quốc vẫn thấp hơn nhiều so với các nước khác trên thế giới.
Nhưng tốc độ lây lan nhanh chóng đã kích hoạt chính sách không Covid linh động.
Trong đó yêu cầu giới chức nhanh chóng xác định và kiểm soát nguồn lây.
Chính quyền thành phố Thâm Quyến, miền Nam Trung Quốc hôm qua yêu cầu toàn bộ 17 triệu cư dân ở nhà.
Trong bối cảnh giới chức tìm cách kiểm soát đợt bùng phát biến chủng Omicron liên quan tới đặc khu Hồng Kông.
Biện pháp này cũng như đình chỉ hệ thống giao thông công cộng.
Sẽ có hiệu lực trong vòng một tuần.
Đây là động thái mở rộng lệnh phong tỏa được áp dụng tại quận thương mại ở trung tâm thành phố trước đó.
Giới chức dự kiến tổ chức 3 đợt xét nghiệm diện rộng đến ngày 20 tháng 3.
Quan chức y tế thành phố cho hay nếu các biện pháp ngăn chặn và kiểm soát không được thực thi quyết liệt và kịp thời.
Rất dễ xảy ra nguy cơ lây lan dịch bệnh diện rộng trong cộng đồng.
Ca nhiễm gia tăng trên toàn quốc khiến chính quyền phải đóng cửa trường học ở Thượng Hải.
Và phong tỏa một số thành phố ở Đông Bắc, trong khi 20 tỉnh đang ứng phó với các đợt bùng phát cục bộ do biến chủng Omicron và Delta.
Khoảng 17,5 triệu cư dân thành phố Thâm Quyến bị phong tỏa trong vòng ít nhất một tuần.
Đe dọa gây gián đoạn và đình trệ sản xuất ở trung tâm công nghệ quan trọng này.
Thâm Quyến, thành phố lớn nhất ở trung tâm sản xuất tỉnh Quảng Đông với biệt danh thung lũng Silicon ở Trung Quốc.
Đã yêu cầu tất cả doanh nghiệp không liên quan đến các dịch vụ công thiết yếu.
Đình chỉ hoạt động.
Hoặc để nhân viên làm việc tại nhà trong một tuần kể từ ngày 14 tháng 3.
Các nhà kinh tế tại tập đoàn Ngân hàng Úc và New Zealand ANZ nhận định.
Các đợt phong tỏa trên diện rộng có thể ảnh hưởng đến 50% tổng sản phẩm quốc nội GDP của nền kinh tế số 2 thế giới.
Ông Raymond Young, nhà kinh tế trưởng về Trung Quốc tại NNZ, nhận định.
Nhiều thành phố lớn khác có thể nối gót Thâm Quyến.
Các chuyên gia của Bloomberg cho hay, tính đến ngày 9 tháng 3.
Tỉnh có nguy cơ lây nhiễm cao hoặc trung bình.
Chiếm đến 54.
4,4 GDP toàn Trung Quốc.
Trong khi đó, công ty tài chính Nomura Holding Nhật Bản.
Hạ triển vọng tăng trưởng GDP Trung Quốc trong năm xuống mức 4,7.
Thấp hơn nhiều so với dự báo trước đó là 5,2.
Nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc cho rằng.
Việc tiếp tục thực hiện các biện pháp như đeo khẩu trang.
Giãn cách xã hội và phong tỏa sẽ giúp duy trì số ca nhiễm ở mức kiểm soát được.
Cơ quan này cảnh báo.
Các ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Quảng Đông có thể tăng lên hơn 75.000 ca.
Nếu dỡ bỏ phong tỏa và nới lỏng đi lại.
Trên thế giới.
Nhiều nước từ lâu đã từ bỏ theo đuổi Zero COVID-19.
Để khôi phục nền kinh tế, trong đó có Việt Nam.
Vậy với chiến lược không Covid mà Trung Quốc đang áp dụng.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới nền kinh tế.
Thì liệu trong tương lai Trung Quốc có từ bỏ và chấp nhận sống chung với dịch hay không?
Hay chính phủ nước này sẽ thành công với chiến lược Zero Covid.
Chúng ta cùng chờ đợi câu trả lời trong tương lai.